Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình cho biết đã chuyển hồ sơ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Truy tố bị can Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương cùng bốn đàn em về tội cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra, ngày 30 tháng 3 năm 2020, trên chuyến xe khách từ Thái Bình lên Hà Nội.
Anh Trịnh Ngọc Anh, sinh năm 1996, trú tại Kiến Sương, tỉnh Thái Bình, nhân viên nhà xe Phúc Cường, thành phố Thái Bình.
Có nhận một túi tài liệu của anh Trần Anh Tuấn, chú tại Hà Nội.
Gửi cho vợ là Trần Việt Vân.
Tuy nhiên, do điểm hẹn giao hàng cấm dừng đỗ xe nên phụ xe không giao tài liệu đúng hẹn mà phải chuyển sang vị trí khác.
Khi giao hàng, giữa hai bên xảy ra tranh cãi.
Sau đó chị Vân có trao đổi qua điện thoại với chồng là anh Tuấn về việc mâu thuẫn tranh cãi này.
Do thời điểm nhận điện thoại của vợ, anh Tuấn đang ngồi ăn cơm tại nhà vợ chồng Nguyễn Xuân Đường ở thành phố Thái Bình.
Muốn chứng minh trước vợ chồng anh Tuấn rằng mình là đại ca ở đất Thái Bình.
Nên Đường đã lấy điện thoại gọi cho anh Ngọc Anh yêu cầu về Thái Bình phải qua nhà mình để xin lỗi.
Khoảng hơn 17 giờ cùng ngày, anh Ngọc Anh cùng quản lý nhà xe đến nhà Nguyễn Xuân Đường để xin lỗi.
Tại đây, Ngọc Anh bị Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương, Phạm Ngọc Quý, sinh năm 2003, trú tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Đức Mạnh sinh năm 1992, trú tại phường Bồ Xuyên, thành phố Thái Bình.
Phạm Xuân Hòa, sinh năm 1976, trú tại xã Minh Quang, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đào Văn Bằng sinh năm 1986, trú tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình đánh đập.
Sau khi bị đánh hội đồng, anh Ngọc Anh được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình điều trị với xác định thương tổn là 14.
Nạn nhân sau đó đã làm đơn tố cáo hành vi đánh người của vợ chồng Đường và đàn em đến cơ quan chức năng.
Ngày 7 tháng 4 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam để điều tra hành vi cố ý gây thương tích đối với Nguyễn Thị Dương.
Nguyễn Đức Mạnh và Phạm Ngọc Quý.
Đến ngày chín tháng 4, cơ quan chức năng tiếp tục khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Xuân Đường, Đào Văn Bằng, Phạm Xuân Hòa để điều tra hành vi cố ý gây thương tích.
Cũng từ vụ án này, cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng các vụ đánh người trong trụ sở công an.
Bảo kê xe tang, sai phạm trong đấu thầu, thâu tóm đất đai liên quan đến Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương và các đồng phạm.
Liên quan đến vụ việc một bé trai.
Sinh năm 2013 bị phụ huynh học sinh hành hung do có mâu thuẫn với bạn học cùng lớp.
Tại trường tiểu học Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình vào chiều ngày 10 tháng 7.
Công an tp Hòa Bình đã tạm giữ hình sự đối với Phạm Duy Đức sinh năm một nghìn chín.
Trú tại tổ 7, phường Hữu Nghị, thành phố Hòa Bình, là đối tượng hành hung bé trai trên về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày mười tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hòa Bình tiếp nhận đơn tố giác của anh Nguyễn Văn Dũng.
Trú tại tổ 8 phường Hữu Nghị về việc khoảng 13 h 30 phút cùng ngày tại địa bàn tổ 7 phường Hữu Nghị.
Con trai của anh là cháu Nguyễn Gia Khánh, sinh năm 2013, bị Phạm Duy Đức dùng tay đánh bị thương vùng mặt và cánh tay phải.
Và cánh tay trái phải khám và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Lực lượng chức năng đã tiến hành các biện pháp xác minh, thu thập tài liệu, chứng cứ.
Đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Phạm Duy Đức.
Tại cơ quan công an, Đức đã thừa nhận toàn bộ hành vi cố ý gây thương tích đối với cháu Nguyễn Gia Khánh.
Vụ việc đang được tiếp tục xác minh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Trần Thị Cảnh, sinh năm 1964, giám đốc kiêm chủ tịch hội đồng quản trị công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Nghĩa Cảnh.
Gọi tắt là công ty Nghĩa Cảnh ở thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình về hành vi buôn lậu.
Trước đó vào đầu tháng 1 năm 2020, sau khi bàn bạc với các thành viên trong công ty về việc xuất khẩu gạo nếp, gạo tẻ.
Theo kế hoạch hoạt động kinh doanh của công ty, đến đầu tháng 4, công ty Nghĩa Cảnh xuất kho hơn 14.500 kg gạo nếp, gạo tẻ.
Được xếp trên hai xe ô tô cùng với các loại hàng hóa khác chuyển vào khu ngoại quan cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Lực lượng hải quan tiến hành kiểm tra thực tế đối với lô hàng xuất khẩu theo tờ khai hải quan của công ty Nghĩa Cảnh.
Phát hiện số gạo nếp gạo tẻ này không được công ty Nghĩa Cảnh khai báo hải quan và được cất giấu dưới các mặt hàng tạp hóa khác.
Công ty Nghĩa Cảnh chưa đủ điều kiện để xuất khẩu gạo theo quy định của chính phủ.
Mặt khác, thời điểm này, mặt hàng gạo nếp, gạo tẻ thuộc diện tạm ngừng xuất khẩu theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về đảm bảo an ninh lương thực trong bối cảnh phòng chống dịch COVID-19.
Hành vi buôn bán số lượng hơn 14.500 kg gạo qua biên giới của đối tượng Trần Thị Cảnh đã phạm vào tội buôn lậu.
Được quy định tại khoản 1 điều 188 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngay khi dịch Covid-19 cơ bản được khống chế, nạn buôn lậu, gian lận thương mại trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Tiếp tục diễn biến phức tạp. Trước tình hình này, lực lượng cảnh sát kinh tế đã tăng cường công tác phát hiện, đấu tranh và xử lý nghiêm tội phạm buôn lậu, hàng giả trên khâu lưu thông.
Bao thuốc lá ngoại này vừa được lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Định phối hợp với các ngành chức năng thu giữ vào cuối tháng 6 năm 2020.
Khi tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 89C 20601 do tài xế Nguyễn Trần Khanh, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên điều khiển.
Còn đây là cơ sở chuyên làm giả mỹ phẩm của Nguyễn Thị Uông Nguyên, sinh năm 1999, ở xã Mỹ Phong, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, bị lực lượng chức năng bắt giữ cách đây chưa lâu.
Qua kiểm tra, cảnh sát kinh tế phát hiện 1.184 hộp mỹ phẩm thành phần gồm kem trộn, bột tắm trắng, kem tích trắng.
Chủ cơ sở này không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh, giấy phép đủ điều kiện sản xuất mỹ phẩm.